Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Lai Châu cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Việt, 45 tuổi, trú tại phường Đông Phong, thành phố Lai Châu, Lai Châu về hành vi giết người.
Trước đó, tối ngày 3 tháng 6, sau khi uống rượu, Việt lên gác xép nằm ngủ thì xảy ra mâu thuẫn với vợ của mình. Thế thì anh sau khi anh đăng xong tài liệu. Không kiềm chế được bản thân, Việt lấy dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào người nạn nhân. Lúc này cháu bé là con riêng của vợ đối tượng Việt, sinh năm 1998 và hai người làm công chạy đến can ngăn. Mới bắt đầu đến bậc thứ hai, thứ ba. Bình thường thì uống đến mức độ nào? Việt quay lại tiếp tục đâm nhiều nhát vào người cháu bé. Bình thường ngày nào em uống 3 bữa. Cả hai nạn nhân đã tử vong do vết thương quá nặng. Em uống gọi là lúc đi.
Sau khi gây ra vụ án, Nguyễn Đình Việt đã đến cơ quan công an để đầu thú.
và giao nộp hung khí gây ra vụ án trên. Được biết, Nguyễn Đình Việt là đối tượng nghiện ma túy nhiều năm. Giữa Việt và vợ của đối tượng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn và đang chờ quyết định ly hôn của Tòa án Nhân dân thành phố Lai Châu. Trong khi chờ quyết định của tòa án thì xảy ra vụ việc đáng tiếc nêu trên.